Kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 đã khai mạc.
Dự phiên khai mạc có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại phiên khai mạc, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tiếp tục phát huy cao độ tinh thần khách quan, dân chủ, trách nhiệm trước cử tri.
Thảo luận kỹ lưỡng để làm rõ hơn, sâu sắc và toàn diện hơn nữa tình hình.
Những kết quả tích cực đã đạt được và những hạn chế tồn tại trong quá trình thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, tài chính ngân sách, đầu tư công và các nhiệm vụ khác trong nửa đầu nhiệm kỳ vào năm 2018.
Từ đó chỉ ra các nguyên nhân, nhất là các nguyên nhân chủ quan và các bài học kinh nghiệm thực tiễn cần thiết cho thời gian tới.
Kỳ họp thứ 7 sẽ diễn ra từ hôm nay đến ngày 6 tháng 12. Ngoài việc xem xét thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, thu chi ngân sách năm 2018, giải pháp năm 2019 của thành phố Hà Nội.
Một nội dung quan trọng đó là tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ thực hiện việc lấy phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Hội đồng Nhân dân bầu.
Kỳ họp cũng sẽ dành một ngày để chất vấn và trả lời chất vấn.